Bộ Ngoại giao Nga tiến hành họp báo tại thủ đô Moscow, trong đó tổng kết các hoạt động chính trị đối ngoại của Nga trong năm 2000.
Và nêu một số kế hoạch hoạt động trong năm hai nghìn hai mươi.
Buổi họp báo thu hút sự chú ý của dư luận quốc tế trong bối cảnh Nga vừa trải qua một sự thay đổi lớn về chính phủ.
Mở đầu họp báo, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết, trong năm 2019, các nỗ lực chính sách đối ngoại của Nga.
Tập trung vào việc giảm căng thẳng quốc tế và tìm kiếm giải pháp hòa bình cho vấn đề Triều Tiên, Iran, Venezuela, Trung Đông.
Trên phương diện hợp tác, ông Lavrov nhấn mạnh nỗ lực của Nga trong việc thúc đẩy hội nhập kinh tế.
Theo khuôn khổ Liên minh Kinh tế Á Âu và các hoạt động của Nga trong vai trò là thành viên của các tổ chức quốc tế.
Như G20, BRICS, ESCO, Hội đồng Bắc Cực và các hiệp hội đa phương đầy triển vọng khác.
Nhắc đến Liên minh Kinh tế Á Âu, ông Lavrov một lần nữa khẳng định những thành công bước đầu trong quá trình hội nhập.
Và hợp tác với các đối tác bên ngoài của tổ chức này, trong đó có Việt Nam, đối tác FTA đầu tiên của Liên minh.
Ông cũng nhấn mạnh những kết quả hợp tác đã đạt được trong năm vừa qua với các đối tác Trung Quốc.
Ấn Độ và mối quan hệ đa dạng với các nước thành viên ASEAN.